Ủy ban Nhân dân tỉnh Thanh Hóa phối hợp với Bộ Tư pháp tổ chức trao quyết định của Chủ tịch nước cho 51 người di cư tự do từ Lào.
Những trường hợp đủ điều kiện theo thỏa thuận liên chính phủ về giải quyết vấn đề người di cư tự do và kết hôn không giá thú trong vùng biên giới Việt Lào.
Đủ điều kiện nhập quốc tịch Việt Nam, hiện đang sinh sống ở hai huyện Mường Lát và Quan Sơn.
Thừa ủy quyền của Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam, đại diện Bộ Tư pháp và tỉnh Thanh Hóa đã trao quyết định nhập quốc tịch Việt Nam cho 51 người di cư tự do từ Lào.
Đang định cư lâu dài và kết hôn không giá thú với người Việt Nam tại huyện Quan Sơn và Mường Lát.
Đây là việc thể hiện sự quan tâm của Đảng và Nhà nước đối với những người di cư tự do và kết hôn không giá thú đang sinh sống trong vùng biên giới Việt Nam Lào.
Sau khi nhập quốc tịch, các cá nhân nói trên được hưởng đầy đủ quyền lợi và nghĩa vụ của công dân Việt Nam.
Đại diện Bộ Tư pháp đề nghị 51 cá nhân thực hiện đầy đủ quyền và nghĩa vụ công dân theo quy định của Hiến pháp và pháp luật Việt Nam.
Tiếp tục xây dựng khối đại đoàn kết dân tộc, cùng Đảng bộ, chính quyền, quân và dân địa phương đẩy mạnh phát triển kinh tế xã hội, góp phần xây dựng quê hương.